các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh nhân đã ngậm một viên kẹo sâm Hammer Ginseng and Coffee. Sau khi ngậm loại kẹo này, bệnh nhân tăng khoái cảm, thời gian cương cứng và quan hệ tình dục kéo dài hơn bình thường, thế nhưng kèm đau mỏi cơ vùng đùi hai bên.
Các bác sĩ của bệnh viện đã yêu cầu xét nghiệm loại kẹo mà bệnh nhân sử dụng.
Kết quả xét nghiệm cho thấy loại kẹo này có chứa tadalafil, một loại thuốc được dùng để chữa rối loạn cương dương, thuộc nhóm thuốc ức chế men PDE5.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Thuốc Tadalafil đã được trộn vào trong loại kẹo sâm Hammer Ginseng and Coffee.
Sau đó bán dưới dạng thực phẩm chức năng tăng cường sinh lực nam giới.
Tại Việt Nam, loại kẹo này được bán rất nhiều trên thị trường, thế nhưng đều được giới thiệu là hàng xách tay.
Tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên cũng cho biết triệu chứng khi bị ngộ độc thuốc ức chế men PDE5.
Bao gồm những vấn đề về tim như hạ huyết áp, nhịp tim nhanh, nhồi máu cơ tim.
Vấn đề về thần kinh như chóng mặt, nhức đầu, buồn ngủ.
Những vấn đề về thị giác như giảm, mất thị lực, thay đổi nhận thức màu sắc.
Đôi khi có triệu chứng về thính giác như mất thính lực đột ngột.
Triệu chứng về tiêu hóa như nôn, tiêu chảy, tăng men gan.
Riêng về cơ xương khớp, có thể có những triệu chứng như tiêu cơ vân, nhức mỏi cơ.
Đau cơ thường xuyên xuất hiện ở lưng và đùi.
Có thể không đi kèm các tổn thương khác như tiêu cơ vân, tổn thương thần kinh.
Nguyên nhân dẫn đến những triệu chứng này hiện chưa được nghiên cứu chỉ rõ.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến cho rằng có thể do rối loạn mạch máu của các nhóm cơ.
Ngoài những triệu chứng nêu trên.
Thì hội chứng cương cứng kéo dài do thiếu máu cục bộ.
Cũng là một dấu hiệu của ngộ độc thuốc ức chế men PDE5.
Hội chứng này khiến dương vật cương cứng ngoài mong muốn kéo dài.
Xuất hiện không phải do kích thích tình dục.
Cương cứng không mong muốn trên 4 giờ đồng hồ.
Trục dương vật cứng, quy đầu mềm, đau đớn nhiều.
Hậu quả khiến dương vật bị sơ hóa, rối loạn cương dương là khó tránh khỏi.
Chia sẻ về những tác hại của kẹo sâm Hammer Ginseng and Coffee tăng khoái cảm.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Ngọc Lưu Phương, khoa tiêu hóa gan mật.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, tp hcm cho biết.
Và người ta đã định vị ra cái chất đó là một cái dẫn xuất của tadalafil.
Là dùng để mà giải quyết những vấn đề mà không cương cứng được.
Là có chỉ định và dùng theo toa bác sĩ.
Do đó không thể mà dùng gọi là tự do.
Nếu mà chúng ta dùng những cái sản phẩm như kẹo để tăng bản lĩnh đàn ông đó.
Mà không rõ liều lượng nó như thế nào thì rất là có hại.
Bởi vì cái loại thuốc này, cái dẫn xuất của tadalafil là không thể là muốn dùng vô tội vạ. Nó.
Nó gây tác dụng phụ rất là nhiều.
Nhưng một cái nguy hiểm là nó làm ảnh hưởng huyết áp.
Tức là nó sẽ lúc tăng lúc giảm.
Có khi tụt huyết áp, có người thì tăng lên gọi là cao, gọi là ngất ngất ngưỡng.
Như vậy rất là dễ xảy ra những cái tai biến.
Và dễ gây đột quỵ não và những cơn đau thắt tim và nhồi máu cơ tim.
Rồi một cái tác dụng phụ nữa là nó cương cứng kéo dài.
Và khi cương cứng đã kéo dài rồi.
Thì nó sẽ không có tự xẹp được.
Mà để lâu nó hư luôn thể hang.
Thì coi như xài một lần và vĩnh viễn.
Mặc dù chúng ta vẫn sống và sinh hoạt bình thường.
Và đặc biệt những tác dụng phụ về tim mạch.
Sẽ xảy ra trầm trọng hơn và dễ xảy ra hơn.
Trên những người có bệnh nền như đái tháo đường.
Cao huyết áp hoặc thiếu máu cơ tim.
Kẹo sâm được quảng cáo có tác dụng cường dương.
Là loại kẹo sâm có tên Hammer.
Đáng chú ý, đây là một trong 7 loại thực phẩm.
Mà cơ quan khoa học y tế.
Singapore HSA vừa phát đi cảnh báo.
Có chứa chất cấm.
Chất cấm này là chất N-desmethyltadalafil.
Được sử dụng để kích dục.
Sau khi có cảnh báo của HSA.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Ngay lập tức đã tiến hành giả soát nội bộ.
Kết quả cho thấy từ tháng 9 năm 2014 đến nay.
Các sản phẩm được cảnh báo chưa được cấp công bố.
Tại Cục Nhập khẩu vào Việt Nam.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên.
Hiện nay, kẹo Hammer được giao bán tràn lan.
Trên mạng internet.
Chỉ cần gõ từ khóa kẹo Hammer.
Với hàng nghìn kết quả hiện lên trong vài giây.
Người mua có thể dễ dàng tìm thấy địa chỉ.
Số điện thoại của nhiều cửa hàng bán kẹo Hammer.
Kẹo sâm được quảng cáo có tác dụng.
Cường Dương là loại kẹo sâm có tên Hammer.
Đáng chú ý, đây là một trong 7 loại thực phẩm.
Mà cơ quan khoa học y tế Singapore.
Vừa phát đi cảnh báo có chứa chất cấm.
Chất cấm này là chất N-desmethyltadalafil.
Được sử dụng để kích dục.
Sau khi có cảnh báo HSA.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Ngay lập tức đã tiến hành giả soát nội bộ.
Kết quả cho thấy, từ tháng 9 năm 2014 đến nay.
Các sản phẩm được cảnh báo chưa được cấp công bố.
Tại Cục Nhập khẩu vào Việt Nam.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu.
Được bán rất nhiều trên mạng internet.
Chỉ cần gõ từ khóa kẹo sâm Hammer.
Sẽ thấy hàng chục nghìn kết quả hiện lên.
Chỉ trong vài giây.
Người mua có thể dễ dàng tìm thấy số điện thoại.
Của nhiều nơi bán loại kẹo này.
Với những lời quảng cáo có cánh.
Như ông ngậm bà khen, giúp bạn tìm lại.
Sức khỏe của một thanh niên.
Hay khắc phục các vấn đề về yếu sinh lý.
Không ít người đã sẵn sàng chi một khoản tiền.
Không nhỏ chỉ để mua vài viên kẹo này.
Theo thông tin trên website.
Một hộp kẹo sâm Hammer.
G28Q79 32 viên.
Có giá là 1.299.000 đồng.
Khi mua ba viên giá 270 đồng.
Năm viên giá 399 đồng.
Mười viên giá 699 đồng.
mười sáu viên giá chín mươi chín nghìn đồng

Đi kèm với sản phẩm là quà tặng như kẹo.
Bao cao su. Như vậy.
Giá bán lẻ cho một viên kẹo này rơi vào khoảng
mươi đồng.
Vào tháng 4 năm 2023.
Viện Kiểm nghiệm thuốc tp hcm, Bộ Y tế.
Cũng đã phát hiện 4 mẫu kẹo ngậm Hammer.
Có chứa tadalafil.
Với hàm lượng từ 92,63 mg.
bốn mg trên một viên.
Một mẫu kẹo ngậm Hammer 37.
F82K có chứa sildenafil citrate.
Với hàm lượng từ 17,17 mg.
Và một mẫu kẹo ngậm Hammer 621.
Có chứa Nortadalafil.
Theo Viện Kiểm nghiệm thuốc tp hcm.
Trong lĩnh vực dược phẩm.
Là ba dược chất thuộc nhóm ức.
Chế men PDE5.
Đây là PDE chính yếu trong thể hang.
Của dương vật được sử dụng làm thuốc hỗ trợ.
Và điều trị chứng liệt dương ở nam giới.
Với rất nhiều sản phẩm khác nhau.
Trên thị trường.
Ngoài ra, trong lĩnh vực.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Dược chất này và các chất tương tự.
Bị cấm sử dụng trong sản xuất và kinh doanh.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Trước đó, vào cuối năm 2019.
Cục An toàn Thực phẩm đã thông tin.
Bảy loại sản phẩm mà cơ quan y tế.
Của Singapore phát đi cảnh báo có chứa chất cấm.
Đã không được cấp số đăng ký công bố.
Tại cục, trong đó có kẹo Hammer.
Thuốc tăng ham muốn nếu được.
Sử dụng đúng cách và đúng liều lượng.
Theo chỉ định từ các chuyên gia.
Sẽ mang lại hiệu quả trong việc cải thiện.
Chuyện chăn gối hàng ngày.
Nhưng nếu mua phải những loại thuốc.
Không rõ nguồn gốc và sử dụng không đúng cách.
Sẽ tiềm ẩn nhiều tác dụng phụ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Dưới đây là một số hậu quả của việc.
Lạm dụng thuốc kích dục như.
Việc sử dụng thuốc không đúng cách.
Có thể ảnh hưởng đến hoạt động của tuyến yên.
Và làm tăng nguy cơ gặp phải các vấn đề.
Như vô sinh hoặc hiếm muộn.
Thuốc kích dục có thể tăng nguy cơ.
Bị huyết áp cao và làm tăng đường huyết.
Dẫn đến các vấn đề về tim mạch.
Như đột quỵ và tai biến.
Sử dụng thuốc quá nhiều.
Có thể dẫn đến tình trạng phụ thuộc vào thuốc.
Khiến cơ thể không thể hoạt động bình thường.
Nếu thiếu thuốc.
Tác dụng phụ của thuốc có thể gây ra.
Một số các triệu chứng như.
Đau đầu, tim đập nhanh, khó thở.
Chóng mặt, nôn mửa, đau tức ngực, tụt huyết áp.
Một số loại thuốc kích dục.
Có chứa các thành phần gây nghiện.
Khiến người dùng khó lòng cai nghiện.
Và phải tiếp tục sử dụng.
Đối với nam giới, thành phần PDE5.
Có trong thuốc kích dục cho nam.
Có thể ảnh hưởng đến thị lực và thính giác.
Ngoài ra, thuốc cũng có thể gây ra.
Tình trạng liệt dương, yếu sinh lý.
Đối với nữ, thuốc kích dục nữ.
Sẽ làm tăng nguy cơ mang thai ngoài ý muốn.
Nếu không sử dụng biện pháp quan hệ tình dục an toàn.
Rối loạn chu kỳ kinh nguyệt.